Trong trận mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại cho nhiều thôn bản của xã biên giới Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trong đó thì nhiều tuyến đường bị hư hỏng, chia cắt khiến cho nhu cầu đi lại của người dân cũng như là việc đến trường của học sinh gặp rất nhiều khó khăn.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là con đường dẫn vào bản Ba Lót thuộc xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trận lũ lớn vừa qua đã cuốn trôi toàn bộ cây cầu bằng bê tông bắc qua suối nối vào bản, khiến việc đi lại của học sinh nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Để tìm đến với cái chữ, các em học sinh buộc phải lội qua những khúc suối chảy xiết như thế này.
Mưa vừa rồi thì cầu đã hỏng thì con em cũng đi học quá vất vả, nhất là nước nuôi to và giáo viên cũng vất vả. Bản Ba Lót có 58 hộ dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc Chứt định cư.
Đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Tại bản có hai điểm trường mầm non và tiểu học với gần 100 học sinh theo học.
Ngoài ra, bản Ba Lót cũng có hơn 30 học sinh cấp 2 đang theo học tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Dân Hóa, cách bản hơn 2 cây số.
Tuy nhiên, để đến được trường các em phải vượt qua những chặng đường rừng núi, đèo dốc hết sức khó khăn và hiểm trở.
Bà con dân sống ở đây cũng như các học sinh, giáo viên để đi qua trường để dạy các em cũng như bà con đi làm ăn sinh sống qua lại rất khó khăn.
Cho nên là cũng mong rằng của cấp trên có cái nguồn vốn nào đấy thì cũng muốn hỗ trợ cho xã Dân Hóa để được có những cái con đường nó được nối về các bản để cho các em đi học qua lại nó được đảm bảo tới trường.
Ngoài bản Ba Lót, còn nhiều bản khác như Bãi Dinh, Ca Định, Tà Vờng thuộc xã Dân Hóa.
Huyện Minh Hóa, do ảnh hưởng của trận mưa lũ đã khiến nhiều đoạn đường bị cuốn trôi, sụt lún, cầu treo bắc qua các nhánh sông cũng bị hư hỏng, gãy đổ, khiến cho việc đi lại của hàng trăm hộ dân gặp không ít khó khăn trở ngại.
Nếu các cây cầu nối vào các bản tại đây không được sớm sửa chữa thì có lẽ việc đến trường của học sinh cũng như đi lại của bà con nơi đây xem ra còn quá gian nan và nguy hiểm.